Nhân kỷ niệm 50 năm cuộc tổng tiến công và nổi dậy Xuân Mậu Thân 19.
Chuẩn bị đón Tết Mậu Tuất, chiều ngày 31 tháng 1, đồng chí Nguyễn Văn Bình.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Kinh tế Trung ương.
Đã đến dâng hương tại tượng đài Mẹ Việt Nam anh hùng, xã Tam Phú.
Thành phố Tam Kỳ, Quảng Nam và thăm một số gia đình chính sách tại thành phố Tam Kỳ.
Sau khi đến dâng hương dâng hoa tại tượng đài Mẹ Việt Nam anh hùng.
Tại đây, đồng chí Nguyễn Văn Bình đã tham quan khu trưng bày.
Giới thiệu hình ảnh tư liệu về mẹ Việt Nam anh hùng và trồng cây lưu niệm trong khuôn viên tượng đài.
Dịp này, đồng chí Nguyễn Văn Bình đã đến thăm hỏi, tặng quà và chúc Tết mẹ Việt Nam anh hùng Nguyễn Thị Đáng.
Tuổi, trú tại phường An Sơn, thành phố Tam Kỳ.
Mẹ Việt Nam anh hùng Ngô Thị Lương, 84 tuổi, trú tại phường Hòa Thuận, thành phố Tam Kỳ.
Và đến thăm hỏi, tặng quà và chúc Tết gia đình ông Trần Văn Tuyền, 96 tuổi.
Cán bộ tiền khởi nghĩa, hiện ở tại phường Hòa Hương, thành phố Tam Kỳ.
Đến thăm các mẹ Việt Nam anh hùng và gia đình chính sách.
Đồng chí Nguyễn Văn Bình thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước tỏ lòng biết ơn sâu sắc đối với các mẹ Việt Nam anh hùng.
Các đồng chí cán bộ tiền khởi nghĩa và gia đình có công với cách mạng.
Đồng chí Nguyễn Văn Bình khẳng định, với truyền thống uống nước nhớ nguồn tốt đẹp của dân tộc ta.
Đảng, Nhà nước luôn quan tâm đến chính sách đối với người có công.
Coi công tác chăm sóc, hỗ trợ các gia đình có công với cách mạng là nhiệm vụ thường xuyên.